Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 21 tháng 9.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử hai phiên sơ thẩm với 9 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có các bị cáo nguyên là cán bộ ngân hàng Agribank chi nhánh 7 gồm Phạm Văn Cử, ngụ tại quận 7, nguyên giám đốc.
Kiều Đình Thọ, ngụ quận 1, nguyên trưởng phòng kế hoạch kinh doanh.
Đỗ Thị Thu Hà, ngụ tại quận 7, nguyên Phó trưởng phòng kế hoạch kinh doanh.
Tuy nhiên vào sáng nay, phiên tòa đã hoãn.
Theo cáo trạng, trong quá trình ký kết thực hiện các hợp đồng tín dụng từ năm 2008 đến năm 2011 giữa ngân hàng Agribank chi nhánh 7 với công ty Mai Khôi.
Phạm Văn Cử đã chỉ đạo các bị cáo Kiều Đình Thọ, Đỗ Thị Thu Hà, nguyên là cán bộ ngân hàng Agribank chi nhánh 7.
Tiếp nhận hồ sơ xin vay vốn.
Và quyết định ký hợp đồng tín dụng với công ty Mai Khôi khi hồ sơ chưa đảm bảo đúng theo quy định định giá để đồng ý thay đổi tài sản đảm bảo không đúng quy định.
Hành vi trên của các bị cáo đã thực hiện không đúng các quy định của Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Các hướng dẫn của Ngân hàng Agribank Việt Nam về cho vay đối với công ty Mai Khôi để Phạm Trịnh Thắng và Dương Thị Kim Luyến.
Sau khi vay tiền của Agribank chi nhánh 7, có hành vi gian dối trong việc sử dụng vốn sai mục đích.
Chiếm đoạt số tiền hơn 185 tỷ đồng.
Đồng thời, công ty May Khôi mất khả năng thanh toán, gây thiệt hại cho Agribank chi nhánh 7 số tiền hơn 396 tỷ đồng.
Sau 4 ngày thẩm vấn, hội đồng xét xử nhận thấy còn nhiều tình tiết cần được điều tra làm rõ.
Cũng như việc truy cứu tội danh của các bị cáo chưa thỏa đáng.
Do đó, hội đồng xét xử đã trả hồ sơ cho cơ quan điều tra, tạm hoãn phiên tòa.